Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng với Công an huyện Châu Thành A.
Bắt quả tăng 21 đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại một bãi đất trống ở ấp 6B.
Xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, tạm giữ hơn 100 triệu đồng.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 6 con gà trống đá, hơn 30 cuộn băng keo và một số vật dụng có liên quan.
Kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an còn tạm giữ trên 102 triệu đồng, 16 điện thoại di động.
Trong số các đối tượng bị bắt quả tang có nhiều người đến từ thành phố Cần Thơ, tỉnh Sóc Trăng.
Và một số địa phương của tỉnh Hậu Giang như thành phố Ngã Bảy, huyện Phụng Hiệp.
Chỉ 2 ngày sau khi ra tù, bốn đối tượng đã rủ nhau thực hiện hàng loạt vụ cướp, cướp giật tài sản trên nhiều địa bàn và sa lưới tại Bình Định.
Cơ quan điều tra làm rõ các đối tượng đều có tiền án về các tội danh trộm cắp, buôn bán ma túy.
Cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ.
Ngày 4 tháng 11, khi đến thị trấn Bình Dương, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Các đối tượng đã giật sợi dây chuyền của chị Đỗ Thị Hoa, trú tại thị trấn Bình Dương.
Khi về tỉnh Quảng Nam, các đối tượng bán dây chuyền được 9,4 triệu đồng tiêu xài.
Đến ngày 6 tháng 11, trên đường trở lại tỉnh Bình Dương, chúng tiếp tục thực hiện chót lọt 5 vụ cướp.
Tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi và phường Tam Quan Nam, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Tình trạng chống người thi hành công vụ và gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh vẫn đang diễn ra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý một đối tượng.
Có ý định tấn công một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Đó là đối tượng Y Hải Ayun, 33 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, những ngày qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập.
Có ghi nhận ca mắc covid mười chín nên chính quyền địa phương.
Phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này để kiểm soát, phòng chống dịch bệnh lây lan.
Khoảng 17 h ngày 11 tháng 11, sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn.
Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây, Hải liên tục chửi bới, thách thức rồi cắt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế.
Biểu hiện cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng.
Cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Rất may đồng chí Thắng kịp thời tránh được nên không bị thương.
Nhậu thì mấy đứa nó về hết. Em về em nghe nói phong tỏa chỗ mình chưa bỏ thì em cầm rượu em ra chỗ chốt, em đập kế chỗ phong tỏa là xé dây phong tỏa, xong rồi em chạy em đập tôn xong rồi em chạy dưới chú công an nói sao chỗ này không mở.
Chỗ bên buôn trong mở hết phong tỏa rồi.
Sau em cầm cái rìu em đuổi đánh cán bộ công an.
Bây giờ em tỉnh lại, tỉnh rượu là em thấy con người mình sai trái.
Em xin lỗi mấy chú công an, em thấy hối hận vô cùng.
Qua sự việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Trong cái thời điểm dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thì phải tuân thủ.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong.
Công tác phòng chống dịch, đặc biệt là đối với người dân.
Các khu vực phong tỏa thì phải chấp hành nghiêm các quy định, mọi hành vi mà vi phạm pháp luật hoặc hành vi chống đối với lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch thì đều sẽ bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Thì đối với vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với viện kiểm sát cũng như tòa án nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột xác định đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng gây ảnh hưởng đến cái tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là cái công tác phòng chống dịch của thành phố Buôn Ma Thuột. Do đó chúng tôi xác định đây là án điểm để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật. Hiện Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Y Hải Ayun để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo khoản 1 điều 330 Bộ luật Hình sự.
Tiếp tục với một tin tức về an ninh trật tự.
Mới đây tại khu vực ga Gành thuộc phường Yên Bình.
Thành phố Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Khuê, trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì.
Thành phố Hà Nội vận chuyển 6.200 viên ma túy tổng hợp và 1,1 kg ma túy đá.
Quá trình bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, đối tượng Nguyễn Khuê.
Đã ép người lái xe điều khiển xe tải tăng tốc bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Khuê.
Tại khu vực ga gành thuộc phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Khuê khai nhận đi nhờ các xe tải đường dài.
Để vận chuyển ma túy từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đã kết luận điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 21 bị can cùng trú tại tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra, do mâu thuẫn với anh Lương Tiến Đạt, 18 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai từ trước.
Khuya ngày 4 tháng 6, bị can Tống Hoàng Minh Thái, 19 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
đã chuẩn bị hung khí 13 con dao phóng lớn, một lưỡi liềm, rủ Quỳnh Tiến Nghĩa 18 tuổi.
Cao Thành Nam 20 tuổi, Nguyễn Thành Luân 18 tuổi, Trần Công Lý 18 tuổi, Đoàn Hoàng Thái 18 tuổi.
Hoàng Phạm Bảo Khanh mười tám tuổi, Nguyễn Hoàng Anh Thơ mười tám tuổi, Trần Nguyễn Anh Duy mười tám tuổi.
Nguyễn Công Tính 19 tuổi, Nguyễn Vũ Nguyên Chương 18 tuổi, Lê Kiều Minh Hoàng 17 tuổi.
Lê Trung Dương 18 tuổi, Phạm Hoàng Lâm 19 tuổi, Khổng Minh Tuấn 18 tuổi, Cao Hoàng Sang 17 tuổi.
Nguyễn Đức Thắng 19 tuổi, Đỗ Hồng Phong 20 tuổi, Nguyễn Vũ Hoài Ân 20 tuổi, Nguyễn Minh Tâm 18 tuổi.
Và Lê Minh Tài, 20 tuổi, cả 20 đều trú tỉnh Đồng Nai, nhằm mục đích đánh anh Đạt.
Khi Thái cùng đồng bọn đang tập trung ở xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom để gây án.
Thì bị công an phát hiện ngăn chặn bắt giữ.
Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản đồng ý với đề xuất của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Phương án rút khoảng cách giữa hai mũi vaccine AstraZeneca về còn tối thiểu 4 tuần.
Trước đó, người đã tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca ở Hà Nội phải.
Chờ tới 8 tuần trở lên mới tiêm mũi 2.
CDC Hà Nội cho biết việc đề xuất phương án này nhằm hoàn thành việc tiêm mũi 2.
Cho người dân nhanh nhất, an toàn và hiệu quả, đáp ứng công tác phòng chống dịch.
Tạo miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Đề xuất này cũng dựa trên hướng dẫn của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trong văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín.
Theo đó, đối với vaccine AstraZeneca, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đề nghị triển khai.
Tiêm trả mũi 2 sau mũi 1 từ 4 tuần trở lên.
Theo Bộ Y tế, tính đến 12 h 30 phút ngày hôm nay, cả nước đã tiêm được hơn 99 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Và đến hết ngày 13 tháng 11, trên cả nước có tỷ lệ tiêm ít nhất là một liều vaccine khoảng 87.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là khoảng 46% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản đồng ý với đề xuất của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Phương án rút khoảng cách giữa hai mũi vaccine AstraZeneca về còn tối thiểu 4 tuần.
Trước đó, người đã tiêm một mũi vaccine AstraZeneca ở Hà Nội phải chờ tới 8 tuần trở lên mới tiêm mũi 2.
CDC Hà Nội cho biết việc đề xuất phương án này nhằm hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân nhanh nhất.
An toàn và hiệu quả, đáp ứng công tác phòng chống dịch, tạo miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Sáng ngày hôm nay, toàn tỉnh Hà Nam ghi nhận 21 trường hợp có kết quả xét nghiệm.
Dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 18 người được phát hiện thông qua sàng lọc y tế.
Tại công ty May Happitex, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm và 3 trường hợp tại thôn Vĩnh Tử, xã An Lão, huyện Bình Lục.
Liên quan đến các ca bệnh mới ghi nhận, ngành y tế tỉnh Hà Nam đã phối hợp khẩn trương điều tra dịch tễ.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ công nhân của công ty may Happitex, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần.
Và có liên quan tới F để cách ly y tế kịp thời.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay, Đà Nẵng đã quyết định nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3.
Tại hai phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông. Cả hai phường này đều là điểm nóng COVID-19 của quận Sơn Trà.
Các chốt kiểm soát người ra vào được tái thiết lập nhằm kiểm soát dịch bệnh an toàn và hiệu quả, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Đây là chốt kiểm soát được Ủy ban Nhân dân phường An Hải Bắc thiết lập nhằm tuyên truyền và hướng dẫn.
Các điều kiện để người dân ra vào vùng cam.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an phường đã có mặt để kịp thời hướng dẫn người dân.
Cũng như là phương tiện di chuyển theo các cung đường khác.
Tại khu vực giáp ranh giữa phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông, lực lượng chức năng tái thiết lập 8 chốt cứng và 5 chốt kiểm soát ra vào.
Theo đó, người dân phương tiện di chuyển vào địa phận hai phường này phải đáp ứng điều kiện tiêm mũi 1 và đủ hai mũi vaccine đối với chiều ra.
Người dân có thể khai báo trên ứng dụng và thực hiện quét mã tại chốt hoặc xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Ngày đầu tiên chuyển cấp độ dịch, nhiều phương tiện phải quay đầu vì không đủ điều kiện.
Cùng các lực lượng quân sự, bảo vệ dân phố, dân phòng để tổ chức kiểm soát lượng người ra vào theo quét mã QR code.
Đồng thời là công an phường đã phối hợp với tổ xử lý lưu động của phường tổ chức ra quân kiểm tra việc chấp hành các quy định.
Có một số người dân là chưa nắm vững kỹ, cho nên trong quá trình kiểm tra thì lực lượng cũng hướng dẫn và cụ thể những quy định mới cho người dân để biết chấp hành.
Phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông có số lượng ca mắc Covid-19 chiếm hơn 73% toàn quận Sơn Trà và liên quan đến 8 chuỗi lây nhiễm.
Hiện có 450 trường hợp F1 đang áp dụng cách ly tại nhà.
Để tầm soát yếu tố nguy cơ và ngăn chặn sự lây lan, Ủy ban nhân dân quận đang tăng tốc xét nghiệm 100% hộ gia đình.
Và khu vực liên quan đến yếu tố dịch.
Tễ. Bên trong khu vực phong tỏa, công tác giám sát việc cách ly và tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân cũng được chú trọng.
Chúng tôi tổ chức lấy mẫu rộng nhưng mà phong tỏa hẹp, phong tỏa hẹp để đảm bảo được cái điều kiện cuộc sống cũng như cái việc sinh hoạt của người dân.